Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Sẽ là những tin tức tổng hợp về an ninh trật tự và xã hội.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 3, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tiếp tục điều tra, truy xét, xử lý đối tượng Nguyễn Tiến Thành, 29 tuổi.
Ngụ tại xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc.
Về hành vi tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán cà phê Nana tại ấp Bầu Sình, xã Suối Cao.
Phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Tiến Thành.
Tàn trữ một khẩu súng hơi màu đen đầy đủ các bộ phận đã được tháo rời.
Tiếp tục khám xét nhanh nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện trong nhà của y.
Còn tàng trữ một khẩu súng hơi đang lắp ráp dở.
Một kiếm nhật katana, một hộp đạn chì, 60 viên đạn.
Và nhiều bộ phận khác của súng.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận đã qua trang mạng YouTube.
Đặt mua các bộ phận của súng hơi nhằm mục đích lắp ráp để sử dụng.
Và bán lại cho đối tượng khác có nhu cầu.